Ngày 22 tháng 8, tàu Hải quân 954 đã cứu nạn thành công và lai dắt tàu cá Kiên Giang bị nạn vào bờ an toàn.
Trước đó vào sáng ngày 22 tháng 8, tàu cá Kiên Giang số hiệu KG 8129 TS do ông Phạm Tấn Tài, 48 tuổi, làm thuyền trưởng cùng 14 thuyền viên đang hành nghề câu mực thì bị hỏng máy.
Nhận được thông tin, Lữ đoàn 127 vùng 5 Hải quân đã điều tàu 954 cùng 24 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến tối cùng ngày, tàu 954 đã tiếp cận và lai kéo thành công tàu cá bị hỏng máy vào bờ.